Thưa quý vị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa thống nhất danh mục đề xuất dự án.
Vay vốn Ngân hàng Thế giới thực hiện cơ sở hạ tầng và kỹ thuật hỗ trợ thực hiện đề án.
Phát triển bền vững 1 triệu hectare chuyên canh lúa chất lượng cao, phát thải thấp.
Gắn với tăng trưởng xanh vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2030.
Dự kiến nhu cầu đầu tư của dự án là hơn 472 triệu đô la.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Thời gian thực hiện dự án bắt đầu từ năm 2026 đến năm 2031.
Và triển khai tại 12 tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Mục tiêu của dự án nhằm thúc đẩy sản xuất gạo carbon thấp, chất lượng cao.
Và sẽ được đo bằng các chỉ số tăng năng suất, sản lượng lúa gạo, thu nhập của người dân.
Giảm phát thải khí nhà kính và thanh toán tín dụng carbon.
Dự kiến nhu cầu đầu tư của dự án hơn 472 triệu USD.
Trong đó, vốn vay Ngân hàng Thế giới 360 triệu USD, vốn đối ứng hơn 112 triệu USD.

Vốn khác huy động cho dự án khoảng 68 triệu USD.
Diện tích lúa triển khai của dự án 949.000 hecta và mỗi hecta sẽ đầu tư.
Từ 325 đến 794 USD trên hecta.
Dự án được chia làm 3 hợp phần gồm đầu tư cơ sở hạ tầng, phát triển và chuyển giao.
Kỹ thuật và quản lý dự án, trong đó đầu tư hệ thống thủy lợi, hỗ trợ nông nghiệp kỹ thuật số.
Hạ tầng chuỗi giá trị lúa gạo, hệ thống giao thông, năng lượng xanh.
Các nền tảng trực tuyến và thương mại điện tử để nâng cao chuỗi giá trị gạo carbon thấp.
Tối ngày 9 tháng 4, Ban chỉ đạo cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam tỉnh Hà Nam.
Tổ chức khai mạc tuần lễ giới thiệu và trưng bày sản phẩm ô cốp, đặc sản, nông sản an toàn.
tại tỉnh hà nam năm hai nghìn hai mươi ba
2024. Tuần lễ giới thiệu và trưng bày sản phẩm ô cốp, đặc sản, nông sản an toàn tỉnh Hà Nam năm 2024.
Thu hút 50 gian sản phẩm.
Hàng hóa của tỉnh Hà Nam và 17 tỉnh thành phố lân cận cùng tham gia.
Đây là chuỗi các hoạt động hưởng ứng tuần lễ thương hiệu quốc gia chào mừng Ngày Thương hiệu Việt Nam 20 tháng 4 năm 2024.
Có ý nghĩa thiết thực trong việc đồng hành, hỗ trợ các doanh nghiệp, hợp tác xã.
Là dịp để quảng bá các sản phẩm ô cốp, đặc sản, nông sản an toàn của Hà Nam và các tỉnh thành phố.
Thông qua trưng bày giúp người tiêu dùng nhận biết và có thêm nhiều lựa chọn về tiêu dùng sản phẩm.
Chất lượng với giá cả hợp lý.
Đồng thời là dịp để các doanh nghiệp, nhà sản xuất nắm bắt, tìm hiểu thị hiếu của người tiêu dùng.
Để từ đó có chiến lược sản xuất kinh doanh phù hợp, giúp tăng cường liên doanh.
Liên kết, phát triển sản xuất công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ.
Tại tỉnh Hải Dương, thời gian qua, nhiều doanh nghiệp đã bị Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương xử phạt.
Tùy theo mức độ vì có những tác động xấu đến môi trường.
Phần lớn doanh nghiệp đã và đang triển khai các giải pháp khắc phục những tình trạng trên.
Để đi vào hoạt động sản xuất ổn định, phát triển kinh tế địa phương.
Đồng thời đảm bảo không tác động đến môi trường.
Vào tháng 2 năm 2023 đã bị Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương yêu cầu tạm dừng hoạt động.
Để khắc phục những vi phạm về môi trường.
Công ty đã dừng hoạt động và đầu tư máy móc, thiết bị lắp đặt các hệ thống xử lý khí thải.
Tháng 9 năm 2023, công ty được Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương cho phép hoạt động sản xuất thử nghiệm trở lại.
Để phục vụ công tác nghiệm thu các công trình bảo vệ môi trường.
Đồng thời yêu cầu doanh nghiệp hoàn thiện các thủ tục cấp phép môi trường.
Chúng tôi đã hoàn thiện 100% theo cái biên bản kiểm tra của ngày 26 tháng 3.
Của đoàn thanh tra của Sở Tài nguyên Môi trường.
Và chúng tôi đã thực hiện chạy lại của nhà máy theo cái giấy cấp phép môi trường.
Qua giám sát đối với địa phương thì thấy rằng là công ty trách nhiệm hữu hạn Tuấn Tú là đã thực hiện.
Tốt các cái quy định của tỉnh, của các cái phòng ban chuyên môn cấp trên.
Và trong năm 2023 thì công ty đã khắc phục các cái yêu cầu đảm bảo cho môi trường.
Và đến ngày mùng 7 tháng 2 năm 2024 thì công ty cũng đã được cấp phép về môi trường để trở lại hoạt động.
Thời gian tới, các ngành chức năng của tỉnh Hải Dương sẽ tăng cường thanh kiểm tra hoạt động của các doanh nghiệp.
Nhằm ngăn chặn những hành vi tác động xấu tới môi trường.
Theo định hướng mà tỉnh Hải Dương đã đề ra, phát triển kinh tế phải đi đôi với bảo vệ.
theo định hướng công ty đã tăng cường thanh kiểm tra hoạt động của các doanh nghiệp nhằm ngăn chặn những hành vi tác động xấu tới môi trường

Số mắc ghi nhận quanh năm và có xu hướng gia tăng vào thời điểm giao mùa.
Ông Chi thấy đau đầu, sốt cao, nhiều ngày không đỡ.
Đến khám tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Xô thì được chuẩn đoán mắc cúm mùa.
Dù được điều trị 7 ngày nhưng ông vẫn chưa cảm thấy khỏe hẳn.
Khi thời tiết giao mùa, nhiệt độ môi trường thay đổi đột ngột, sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm lớn.
Độ ẩm cao thuận lợi cho các mầm bệnh, vi khuẩn, virus phát triển và lây lan.
Những người sức khỏe yếu hoặc không thích nghi kịp.
Sẽ dễ mắc bệnh.
Tại khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Hữu Nghị.
Thời điểm này, số bệnh nhân đến khám và phải nhập viện điều trị về cúm đang gia tăng.
Cần phải đặc biệt lưu ý là những trường hợp mà trẻ nhỏ, người cao tuổi.
Những người mà có nguy cơ mà khi mà bị mắc nhiễm cúm thì cái tiến triển nó tiến triển nặng và tiến triển nhanh.
Thì cần đến bệnh viện để thăm khám, đeo khẩu trang.
Rồi sát khuẩn tay cũng như là che miệng, mũi miệng khi mà ho hắt hơi.
Hơi, đấy là những cái việc mà có thể chúng ta giúp chúng ta để phòng ngừa.
Cúm mùa thông thường sẽ khỏi sau vài ngày.
Tuy nhiên, không ít trường hợp có thể gặp biến chứng như viêm phổi, viêm phế quản, hen suyễn, nhiễm trùng tai.
Vì vậy, người dân không nên chủ quan, nhất là thời điểm dịch dễ bùng phát.
Tiêm vaccine cúm mùa hàng năm để tăng cường miễn dịch.
Khi có các biểu hiện ho nhiều, sốt tăng, tức ngực, khó thở.
Cần đưa bệnh nhân đến các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Tối qua ngày 9 tháng 4 tại Hà Nội đã diễn ra lễ ra mắt bộ phim điện ảnh.
Ca nhạc Đóa hoa mong manh của một nữ đạo diễn, diễn viên mà tên tuổi của cô đã được biết đến.
Qua nhiều bộ phim truyền hình. Sự kiện được tổ chức chỉ sau 2 tuần bộ phim ra mắt thành công.
Tại gần 60 cụm rạp trên khắp nước Mỹ.
Đóa hoa mong manh là bộ phim điện ảnh âm nhạc với bối cảnh được quay tại nước Mỹ.
Do Mai Thu Huyền đạo diễn, đồng thời tham gia diễn xuất.
Nội dung phim xoay quanh cuộc đời của một nữ ca sĩ nổi tiếng do nữ diễn viên ca sĩ Maya đảm nhiệm.
Thông qua mối quan hệ giữa các nhân vật, phim cũng phần nào phản ánh đời sống thu nhỏ.
Của những nghệ sĩ gốc Việt tại nước ngoài cũng như những người Việt thành công trên đất Mỹ.
Đóa hoa mong manh sử dụng 15 ca khúc với ba ngôn ngữ Việt, Anh, Pháp được lựa chọn kỹ lưỡng.
Phù hợp với các tình tiết trong phim, cùng phần phối khí dàn dựng của nhạc sĩ Lê Thanh Tâm.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho khán giả nhiều cung bậc cảm xúc.
Phim sẽ được khởi chiếu chính thức vào ngày 18 tháng 4 tại các cụm rạp BHD trên cả nước.